Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án mạng 4 người tử vong tại phường Long Biên, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Bước đầu cơ quan công an xác định nghi phạm gây ra vụ thảm án trên chính là người chồng.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong gia đình, ông Huy, 44 tuổi, trú tại phường Long Biên, đã dùng dao đâm vợ và hai con đẻ tử vong.
Sau đó người đàn ông này dùng dao tự gây thương tích rồi treo cổ tự sát.
Chuyển sang một tin khác, thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 6 đối tượng có hành vi giết người.
Các đối tượng gồm Nguyễn Hồng Tuấn, Nguyễn Tấn Quang, Trương Quang Vinh, Võ Thành Định, Nguyễn Khắc Vĩ và Nguyễn Quang Phục cùng chú tại huyện Mộ Đức.
Trước đó do có mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên đã hẹn nhau qua mạng xã hội và sử dụng hung khí chém người tại đường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã khởi tố 8 bị can.
Việc bắt tạm giam 6 bị can trên đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh trong dịp lễ Quốc khánh.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo cho phụ huynh có con thuộc lứa tuổi thanh thiếu niên thường xuyên tụ tập ăn chơi lêu lồng để tăng cường quản lý giáo dục con em mình.
Tại tỉnh Khánh Hòa, Công an thành phố Cam Ranh vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thành Nhơn sinh năm 1998, trú tại thành phố Cam Ranh để điều tra và làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 18 h ngày 29 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, kinh tế, môi trường công an thành phố Cam Ranh phối hợp với công an phường Cam Nghĩa tiến hành kiểm tra và phát hiện trong căn phòng trọ là nơi ở của Nguyễn Thành Nhơn có một bịch ni lông bên trong chứa khoảng gần 40 gram chất tinh.